Liên quan đến dự án trang trại nuôi lợn quy mô 13.000 m2 xây dựng trái phép nằm sát hồ Trị An của tỉnh Đồng Nai.
Ngày hôm nay, đoàn kiểm tra của Bộ Tài nguyên và Môi trường đã làm việc với tỉnh Đồng Nai và kiểm tra hiện trạng công trình.
Theo đó, đoàn công tác gồm đại diện một số đơn vị của Bộ Tài nguyên và Môi trường đã đến làm việc với các ngành liên quan của tỉnh Đồng Nai và huyện Định Quán.
Kiểm tra việc tuân thủ các quy định của pháp luật về tài nguyên nước, môi trường đối với dự án trên.
Được biết, đây là đoàn do Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà chỉ đạo.
Sau khi báo chí phản ánh, dự án trên có thể ảnh hưởng đến chất lượng nước Hồ Trị An.
Nơi cung cấp nước ngọt cho hàng triệu người dân các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Định Quán Trần Quang Tú cho biết.
Đại diện chủ đầu tư dự án đã xin được tự nguyện tháo rỡ công trình xây dựng trái phép kể từ ngày 25 tháng 10.
Trước đó, truyền hình nhân dân đã đưa tin dự án trang trại nuôi lợn quy mô hơn 13 m hai.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Phan Thị Trâm làm chủ đầu tư.
Được xây dựng sát hồ Trị An nhưng không có giấy phép, không có đánh giá tác động môi trường.